Theo dự kiến, sáng ngày hôm nay, ngày 29 tháng 11, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Phiên tòa được mở theo đơn kháng cáo của nhiều bị cáo và kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Trước đó, ngày mười tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án sơ thẩm đối với 11 bị cáo, 14 bị cáo trong vụ án này.
Sau đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận được đơn kháng cáo của 11 bị cáo.
Trong đơn kháng cáo, 11 bị cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt, miễn trách nhiệm nộp tiền khắc phục hậu quả vụ án.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng đã kháng nghị bản án.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm vụ án.
Sửa bản án hình sự sơ thẩm số 144 2021 ngày mười tháng 5 năm 2021 của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội theo hướng.
Đưa công ty Nhật Cường tham gia tố tụng với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Buộc công ty Nhật Cường phải nộp lại khoản tiền 221 tỷ đồng thu lợi bất chính từ hành vi buôn lậu để tịch thu sung quỹ nhà nước.
Không buộc các bị cáo Trần Ngọc Ánh, Nguyễn Bảo Ngọc.
Đỗ Quốc Huy, Nông Văn Lư, Trần Tất Khoa, Lê Hoài Phương, Ngô Tuấn Sửu, Ngô Đức Tùng, Hoàng Văn Phong.
Nguyễn Bảo Trung, Phạm Văn Điệp, Bùi Quốc Việt và Đỗ Văn Dũng phải liên đới nộp lại khoản tiền thu lợi bất chính 221 tỷ đồng.